Quân đội Israel cho biết sẽ sớm điều động thêm hai lữ đoàn tham gia các hoạt động tác chiến trên mặt trận Gaza.
Trong bối cảnh quốc tế đang lo ngại về kế hoạch tấn công quy mô lớn của Tel Aviv vào thành phố Rafah, phía nam của dải Gaza.
Hồi đầu tháng này, Israel đã rút một số lực lượng khỏi Gaza, đồng thời cho biết quân đội sẽ chuẩn bị cho các hoạt động tiếp theo trên dải đất này.
Trong đó có chiến dịch tấn công bộ binh quy mô lớn vào Rafah, bất chấp sự phản đối của Mỹ và nhiều quốc gia trên thế giới.
Kế hoạch bao gồm việc sơ tán dân thường ra khỏi khu vực chiến sự, song cho đến nay vẫn chưa có động thái của Israel về việc di tản người dân.
Cộng đồng quốc tế đang hết sức lo ngại một cuộc tấn công vào Rafah, nơi trú ẩn của hơn 1,4 triệu người Palestine, sẽ gây ra thảm họa nhân đạo tại đây.
Cũng như đe dọa leo thang tình hình khu vực.
Trong hôm qua, hàng nghìn người Palestine ở phía nam Gaza đã đi di tản.
Sau khi có thông tin quân đội Israel cho phép phụ nữ, trẻ em và đàn ông trên 50 tuổi được di tản về phía Bắc.
Tuy nhiên, quân đội Israel đã phủ nhận thông tin này.